Tại văn bản số 882 VPCP KTTH ngày 10 tháng 2, Phó Thủ tướng Chính phủ Lê Minh Khái.
Trưởng ban chỉ đạo điều hành giá yêu cầu các bộ ngành địa phương và các cơ quan liên quan.
Tổ chức theo dõi sát diễn biến cung cầu, giá cả thị trường các mặt hàng quan trọng.
Thiết yếu để có biện pháp điều hành bình ổn giá phù hợp, kiểm soát lạm phát.